Giữa lúc ngành giáo dục địa phương đang gặp khó khăn về kinh phí để xây dựng thêm các nhà bán trú cho học sinh vùng cao.
Thì một mô hình đặc biệt xuất hiện đã kịp thời giải quyết một phần khó khăn về chỗ ở cho học sinh con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Đó là nhà bán trú được xây dựng bằng các container cũ lần đầu tiên được triển khai trong cả nước.
Tại Quảng Ngãi, những ngôi nhà bán trú được làm bằng thùng container này là chốn ăn ở, học hành của hàng trăm học sinh con em đồng bào dân tộc Co, miền núi Tây Trà.
Không chỉ giữ chân học trò bám trường, nỗi lo vách tre, nhà tạm cũng không còn thường trực trên những đôi vai nhọc nhằn của thầy trò miền cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau giờ lên lớp, em Hồ Thị Đen cùng các bạn lại cùng nhau làm bài học tập.
Trong ngôi nhà bán chú bằng container có đầy đủ tiện nghi, việc học của em cũng thuận tiện hơn.
Căn nhà container này đã gắn bó với Đen và các bạn hơn một năm qua.
Sau Tết, Đen cùng các bạn đến trường và được học sớm hơn.
Bởi không phải chờ làm nhà ở tạm như những năm trước.
Không còn vất vả, gian nan với quãng đường dài hơn 5 km đến trường.
Ước mơ làm cô giáo của Đen vì thế cũng gần hơn.
Giờ con ở đây cảm thấy mình rất là vui.
Vì ở đây có đầy đủ mọi thứ như là có quạt, khi nóng mình có thể bật.
Và có bạn học nữa.
Việc học được tiện lợi hơn.
Và con sẽ cố gắng học tập.
Để sau này.
Có thể trở thành một cô giáo hay là.
Từ nguồn xã hội hóa năm 2016, 2017.
Nhà bán chú container cấp cho các em học sinh trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trung học cơ sở Trà Lãnh, huyện Tây Trà.
Mỗi container được thiết kế 4 giường đôi.
Trang bị đồ dùng học tập, sinh hoạt học tập cho 8 đến 10 em học sinh.
Những ngôi nhà khá vững chắc, gọn gàng, tiện ích.
Là nơi học tập sinh hoạt của hơn 200 học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở Trà Lãnh.
Sau hơn một năm triển khai.
Nhà bán chú container thể hiện được tính ưu việt.
Phù hợp với thời tiết khắc nghiệt của vùng sơn cước.
Công tác giảng dạy chăm lo của thầy cô giáo với học sinh cũng dễ dàng hơn trước.
Các em vừa ở đây ngủ nghỉ rồi vừa học.
Thì giống như là ở trong cái phòng học, phòng nhà của các em vậy.
Hoặc là một khu ký túc xá tập thể mà của sinh viên vậy.
Cho nên là việc học của các em có thể trao đổi học nhóm.
Hoặc là giáo viên có thể thuận tiện trong việc quản lý và hướng dẫn các em học hơn.
Ở các vùng núi cao, nỗi nhọc nhằn bám trường bám lớp.
Luôn thường trực trên vai thầy và trò.
Bởi điểm trường cách trở, điều kiện còn nhiều khó khăn.
Hàng năm nhà trường cùng người dân Trà Lãnh.
Phải làm nhà trú tạm cho con em để duy trì việc học.
Lều tạm cho các trường học vùng cao.
Mỗi mùa mưa nắng nhanh chóng xuống cấp hư hỏng.
Cùng với nhiều giải pháp.
Các mô hình nhà bán chú container hiệu quả.
Bước đầu hỗ trợ tích cực cho học sinh vùng cao Tây Trà.
Tôi nghĩ cái mô hình container này.
Nếu như mình chưa có điều kiện để xây dựng.
Cái nhà bán trú cho học sinh.
Thì mình tận dụng cái nhà container mà họ hỗ trợ cho mình.
Cho học sinh ở rất là tốt.
Cùng với nhiều chính sách, chương trình hỗ trợ của ngành giáo dục.
Các ngành chức năng cho học sinh vùng cao.
Sự chung tay của xã hội cộng đồng qua các mô hình hiệu quả.
Như nhà bán chú container.
Được kỳ vọng sẽ tiếp tục nâng bước học sinh vùng cao Quảng Ngãi.
Trên hành trình đi.
Tìm con chữ.